sau đây là nội dung chi tiết
Hồ Chí Minh có nhân viên làm việc theo hợp đồng không xác định thời hạn. Sau khi.
Sinh con thì bị mù do teo dây thần kinh. Hiện nhân viên đã hết thời gian nghỉ thai sản nhưng không làm việc.
Được. Bà Điệp hỏi, trường hợp này thì giải quyết như thế nào? Vấn đề bà Điệp hỏi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau. Theo quy định tại khoản 3 điều 155 của Bộ luật Lao động thì người sử dụng lao động không được sa thải hoặc đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động đối với lao động nữ vì lý do kết hôn, mang thai, nghỉ thai sản, nuôi con dưới 12 tháng tuổi.
Trừ trường hợp người sử dụng lao động là cá nhân chết, bị tòa án tuyên bố mất năng lực hành vi dân sự, mất tích.
Mặt khác, theo quy định thì công ty không được phép cho nghỉ việc đối với lao động nữ đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Theo nội dung câu hỏi của bà Điệp thì sau khi hết thời gian nghỉ thai sản.
Người lao động được nghỉ hưởng chế độ ốm đau theo quy định của Luật Bảo hiểm xã hội.
Trường hợp sau khi đã nghỉ hết thời gian nghỉ thai sản và thời gian nghỉ hưởng chế độ ốm đau mà người lao động không có đủ sức khỏe để tiếp tục làm việc.
Và công ty cũng không bố trí vào công việc khác được thì hai bên thỏa thuận chấm dứt hợp đồng lao động theo quy định tại khoản 3 điều 36 của Bộ Lao động.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc.
Báo Nhân dân đã nhận được 20 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo cán bộ.
Khán giả Nguyễn Phú Hiệp, Nguyễn Đức Sự ở thành phố Hà Nội, Phạm Thị Huyền, tỉnh Thái Bình, Đặng Ngọc Tranh, tỉnh Hải Dương, Phạm Văn Sĩ, tỉnh Thái Nguyên.
Nhân dân xóm 19 xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Trần Thị Chén, Bùi Văn Thể, tỉnh Thái Bình, Trần Bảng, thành phố Đà Nẵng, Nguyễn Văn Hải, tỉnh Khánh Hòa có đơn khiếu nại về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sở Xây dựng tỉnh Thái Nguyên, Công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình a nhân dân tv vn.
Bạn đọc nga@nhandan.org.vn.
số điện thoại đường dây nóng tám trăm tám mươi tám bảy trăm mười tám nghìn tám trăm chín mươi chín
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Hưng Yên có vị trí địa lý khá thuận lợi, nằm ở trung tâm đồng bằng sông Hồng.
Trong vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ có đường sắt, đường thủy, quốc lộ 5.
Với vị trí địa lý, hạ tầng kỹ thuật, văn hóa và đào tạo nhân lực, tỉnh Hưng Yên có nhiều lợi thế thu hút đầu tư phát triển công nghiệp, dịch vụ và du lịch.
Tuy nhiên, trên địa bàn tỉnh Hưng Yên có hàng trăm hecta đất canh tác đã bàn giao cho các doanh nghiệp làm dự án, nhưng đến nay vẫn chưa triển khai thực hiện.
Nhiều khu ruộng bờ xôi ruộng mật giao cho các doanh nghiệp nhiều năm nay nhưng vẫn ở chế độ chờ hoặc đang trong quá trình đợi giải phóng mặt bằng, gây rất nhiều rào cản cho sự phát triển kinh tế của tỉnh Hưng Yên.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là dự án khu công nghiệp sạch tỉnh Hưng Yên với vị trí khá thuận lợi, nằm ngay quốc lộ 39A, cách thành phố Hưng Yên chỉ khoảng hơn chục km.
Khu công nghiệp này được phê duyệt và cấp giấy chứng nhận đầu tư từ năm 2000.
Với diện tích 200 hectare cho hai giai đoạn, giai đoạn 1 là 100 hectare và phải hoàn thành đưa vào hoạt động từ quý tư năm 2015.
Nhưng đến nay ngoài tấm biển hoang tàn đổ nát này thì doanh nghiệp vẫn chưa triển khai được gì.
Người dân thì mong đợi dự án được triển khai để ổn định sản xuất, bởi khi có thông báo đất nông nghiệp trong vùng dự án sẽ bị thu hồi.
Cho nên nhiều năm qua, nông dân trong vùng dự án không dám đầu tư chuyển đổi cây trồng để nâng cao năng suất, chất lượng, giá trị sản phẩm nông nghiệp.
Tiến độ triển khai dự án chậm còn gây khó khăn cho việc chuyển đổi nghề, định hướng sản xuất, kinh doanh, làm ảnh hưởng lớn đến đời sống và thu nhập của nông dân.
Tâm lý người dân nó có hoang mang, nó không có. Bây giờ tôi muốn dồn thì người dân thì có những người ta già ta muốn bán, hoặc là có người trẻ thì muốn dồn thửa, nhưng bây giờ không dồn được, ruộng để hoang, để cứ để vương, để bỏ dở này, thu hồi là thu hồi. Đấy thì giả là thanh toán luôn, còn nếu không để cho người dân người ta biết ta làm. Đấy, đường xá mương máng cho người ta để cho người ta còn yên tâm người ta làm.
Trên địa bàn huyện thì hiện nay có một số dự án chậm tiến độ.
Như dự án chúng ta đang đứng đây thì là cái dự án GDK được tỉnh cũng cho phép vài năm nay.
Thế nhưng mà từ khi mà được cấp thì cũng chưa triển khai.
Thế thì cái tâm lý nguyện vọng của nhân dân thì muốn là làm sao mà dự án khi mà được cấp đất thì sẽ đi vào hoạt động sớm.
Để cho ổn định cái tư tưởng của người dân và cũng phục vụ cho cái việc canh tác, chuyển đổi cây trồng sau này.
Còn đây là những dự án bị bỏ hoang nhiều năm nay tại cụm công nghiệp Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Cứ mỗi lần thông báo thì chủ đầu tư lại xây thêm vài mét hàng rào rồi lại để đấy cho cỏ mọc.
Lý do của sự chậm trễ được doanh nghiệp đưa ra là do ảnh hưởng của suy thoái kinh tế, khủng hoảng tài chính.
Các doanh nghiệp gặp khó khăn về vốn, thị trường, đối tác. Tuy vậy.
Qua nghiên cứu cũng như thực tế tại một số đơn vị thì lý do các doanh nghiệp đưa ra chỉ là ngụy biện cho sự chậm trễ của mình.
Bởi ngay từ đầu, các doanh nghiệp đã không có đủ năng lực để triển khai dự án mà chỉ dành đất để đó chờ cơ hội là sang nhượng nhằm hưởng chênh lệch.
Không chỉ có các dự án trên địa bàn huyện Văn Lâm, tại các huyện khác trên địa bàn tỉnh Hưng Yên như Mỹ Hào, Yên Mỹ, Kim Động.
Mỗi huyện cũng có cả chục dự án được giao đất từ 5 đến 10 năm nay, nhưng chưa hề triển khai xây dựng hay hoạt động gì.
Hiện nay như là cái dự án này thì chậm thì là chúng tôi cũng chỉ muốn đề nghị là một là sớm có cái quyết định thu hồi để có thể giao cho doanh nghiệp khác.
Đảm bảo làm sao mà cái phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đặc biệt là cái việc trong cái việc thu thuế.
Như ví dụ có dự án mà đầu tư thì cái thu hút lao động cũng như là cái phát triển kinh tế của địa phương, đấy, đặc biệt là cái thu thuế của đất nông nghiệp.
Dự án thì đã giải phóng mặt bằng nhưng mà chậm triển khai.
Thì chậm triển khai thì nó cũng có.
Nguyên nhân chủ quan và nguyên nhân khách quan.
Nguyên nhân khách quan thì cũng là do cái việc thỏa thuận với người dân nó mất nhiều thời gian.
Dẫn đến cái việc là quá trình đầu tư của doanh nghiệp nó bị kéo dài.
Thứ hai là cũng do ảnh hưởng đến suy thoái kinh tế.
Do vậy là khi mà bồi thường được cho người dân xong thì triển khai các bước tiếp theo thì các doanh nghiệp.
Sẽ bị lúng túng trong quá trình triển khai các bước tiếp theo của dự án.
Đa số là những dự án mà có cái số vốn tương đối nhỏ và diện tích thì chỉ khoảng 1,5 đến 2 hectare.
Do vậy thì đã bồi thường cho người dân rồi thì đã bồi thường theo cái thỏa thuận người dân đã thỏa đáng rồi.
Thì nó cũng không ảnh hưởng gì tới tâm lý của người dân.
Còn nguyên nhân chủ quan thì cũng là một phần là do doanh nghiệp.
Đánh giá về cái việc là giải phóng mặt bằng nên là đánh giá là.
Do đánh giá là nghĩ là cái việc giải phóng mặt bằng dễ, nên do vậy là hơi chủ quan.
Dẫn đến cái việc là cái thời gian mà tiếp cận với người dân, thỏa thuận với người dân để giải phóng mặt bằng.
Kéo dài quá nên do vậy là cũng dẫn ra cái việc là nhỡ cái.
Cái quy trình.
Để triển khai dự án các bước về sau.
Thông báo của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hưng Yên thì tới nay toàn tỉnh có 128 dự án chậm hoàn thiện thủ tục đất đai, chậm triển khai thực hiện.
Trong đó có 48 dự án Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã có thông báo thu hồi đất, quyết định thu hồi đất.
Nhưng chủ đầu tư mới chỉ dừng lại ở công tác điều tra, khảo sát, không phối hợp với địa phương triển khai các bước tiếp theo, chưa giải phóng mặt bằng.
Dự án chưa hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Do người dân chưa đồng thuận về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, hàng chục dự án đã giải phóng mặt bằng nhưng không triển khai xây dựng.
Một số dự án sau khi có thông báo thu hồi đất không phù hợp với hội đồng giải phóng mặt bằng địa phương.
Để triển khai các bước giải phóng mặt bằng theo quy định, từ đó kéo dài thời gian thực hiện dự án.
Gây không ít khó khăn cho chính quyền địa phương và người dân trong khu vực dự án.
Sở Kế hoạch Đầu tư thì trong thời gian vừa qua cũng đã tham mưu cho.
Ban dân tỉnh đã có cái văn bản gửi tới các nhà đầu tư, mà đặc biệt là các nhà đầu tư mà chậm triển khai các dự án trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt thì cũng có nêu rõ là yêu cầu các nhà đầu tư là sớm triển khai và đưa dự án vào hoạt động.
Và chậm nhất đến tháng 6 năm 2017, nếu các nhà đầu tư không đưa dự án hoạt động.
Thì Sở Đầu tư sẽ chủ động tham mưu cho Ủy ban tỉnh sẽ thu hồi giấy chứng nhận đầu tư.
Thứ hai nữa là thực hiện.
thứ hai nữa là thực hiện nghị quyết mười chín của chính phủ và nghị quyết ba mươi năm của chính phủ
Thì hàng năm thì Sở Đầu tư cũng chủ động tham mưu cho Ủy ban tỉnh.
Tổ chức gặp mặt doanh nghiệp một năm ít nhất là 3 lần.
Để lắng nghe cũng như là tâm tư nguyện vọng cũng như là tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Cùng với các sở ban ngành trên này ở trên tỉnh thì cũng sẽ lắng nghe.
Cùng với Ủy ban tỉnh cũng sẽ lắng nghe những cái ý kiến và cũng như cái đề xuất của các doanh nghiệp.
Để sớm có cái hướng phối hợp với các ngành để xử lý và hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là cũng cam kết là đồng hành cùng doanh nghiệp và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Dù tỉnh Hưng Yên cũng đã nhiều lần chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra đôn đốc các doanh nghiệp.
Đẩy nhanh tiến độ đưa các dự án đi vào hoạt động, đồng thời kiên quyết xử lý thu hồi những dự án chậm triển khai.
Song nhiều dự án.
Đã ra quyết định thu hồi, nhưng sau khi chủ đầu tư đưa ra những khó khăn, tỉnh lại có quyết định tạm dừng.
Rồi sau đó mọi việc vẫn y nguyên như cũ, dự án vẫn nằm im, đất vẫn để hoang cho cỏ mọc.
Hậu quả là nhà nước thất thu nguồn ngân sách, người dân thiệt thòi vì mất ruộng, không có việc làm.
Trong khi quỹ đất cho công nghiệp ngày càng ít dần sẽ là mất cơ hội đầu tư cho những doanh nghiệp có năng lực khác.
Dư luận bức xúc cho rằng có thể do các cơ quan chức năng chưa có biện pháp xử lý triệt để.
Hoặc làm ngơ nên tình trạng trên cứ diễn ra phổ biến.
Câu hỏi đã có, người dân thì mong chờ câu trả lời cũng như những giải pháp cụ thể của cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.
Cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.